Tiếp tục thông tin về chuyến công tác tại Hàn Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sáng nay tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee Sang.
Đã tham dự diễn đàn đầu tư và thương mại Việt Nam Hàn Quốc.
Diễn đàn do Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam, Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam, Phòng Thương mại và Công nghiệp Hàn Quốc phối hợp tổ chức.
Đọc diễn văn chào mừng, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc cho biết quy mô hợp tác giữa hai nước đã lên tới hơn 57,6 tỷ đô la Mỹ.
Khoảng một nửa số doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư vào khu vực ASEAN đang hoạt động tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Moon Hee sang nêu rõ, Việt Nam là đối tác hợp tác hàng đầu của Hàn Quốc trong nhiều lĩnh vực.
Quan hệ hai nước hiện đã phát triển vượt bậc từ chính trị, kinh tế, văn hóa, hợp tác phát triển, lao động đến giao lưu nhân dân.
Đặc biệt, Việt Nam là đối tác hàng đầu trong chính sách hướng Nam mới của chính phủ Hàn Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Moon Hee Sang mong muốn các doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc tiếp tục tích cực giao lưu kinh tế để góp phần vào phồn vinh chung của hai nước cũng như trong khu vực châu Á.
Chủ tịch Quốc hội Moon Hee sang khẳng định Quốc hội Hàn Quốc cam kết sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho mọi hoạt động của doanh nghiệp hai nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng diễn đàn được tổ chức vào thời điểm hết sức ý nghĩa và thuận lợi khi.
Hiếm thấy trong lịch sử quan hệ quốc tế sau 26 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao, bày tỏ mong muốn cộng đồng doanh nghiệp hai nước phát huy lợi thế.
Trở thành hạt nhân trong các hoạt động hợp tác và liên kết kinh tế, góp phần củng cố và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định thành công của các doanh nghiệp Hàn Quốc cũng chính là thành công của đất nước Việt Nam.
Vì vậy, cánh cửa của Việt Nam luôn rộng mở để chào đón và sẽ luôn đồng hành cùng các bạn doanh nghiệp Hàn Quốc đến hợp tác đầu tư tại Việt Nam.